Mà cũng được lãi hàng trăm triệu. Nhưng mà sau vừa rồi đây có dịch bệnh tràn về tôi cũng mất hết.
Và thậm chí là còn lỗ thâm vào.
Dịch bệnh và tâm lý đề phòng đang đẩy người chăn nuôi đứng trước nguy cơ phá sản.
Kể cả với những vùng chưa có dịch hay những sản phẩm đã được kiểm định về chất lượng.
Hiện nay tại các vùng được xác định có dịch, công tác kiểm tra, phòng chống được triển khai khá nghiêm ngặt.
Chúng tôi cũng phối hợp thường xuyên giám sát dịch bệnh ở dưới các phường còn có chăn nuôi.
Bởi vì trên địa bàn thì cũng không phải là phường nào cũng có chăn nuôi.
Nhưng mà một số phường còn có chăn nuôi lợn.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên giám sát để làm sao phát hiện sớm nhất sự xuất hiện của bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Hiện nay là đang là vấn đề nóng hổi là toàn xã hội phải vào cuộc.
Thường ra lợn nó bị thế này thì chả ai muốn đâu.
Trông thế thôi nhưng mà mấy trăm triệu đây không phải ít tiền đâu.
Nhưng mà mình chủ yếu mình phải.
Phòng là chính chứ bây giờ thì lúc nó bị rồi thì không cứu được.
Bây giờ là chủ yếu là phòng.
Phòng bệnh còn hơn là chữa bệnh.
Việc tẩy chay thịt lợn là không nên.
Vì vừa gây xáo trộn khẩu phần ăn hàng ngày, vừa tạo điều kiện cho thương lái ép giá hộ chăn nuôi, đẩy họ vào tình thế khó khăn.
Tuy nhiên, tại thời điểm có dịch bệnh, việc ăn sống, ăn tái cần kiên quyết loại bỏ.
Bởi đây không chỉ là con đường lây lan, phát tán dịch mà còn là điều kiện để nhiều loài ký sinh trùng có cơ hội xâm nhập cơ thể, gây ra nhiều hậu quả đáng tiếc.
Ăn chín, uống sôi và lựa chọn sản phẩm ở những vùng cơ sở uy tín, có xác nhận kiểm dịch sẽ không lo lắng về dịch.
Bệnh và chất lượng bữa ăn.